chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin covid mười chín
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Một thông tin đáng chú ý khác, ngày 23 tháng 10, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 38 ca nhiễm nCoV.
Trong đó có nhiều bệnh nhân trong cùng một gia đình.
Thị xã Phú Mỹ là địa phương phát sinh nhiều ca nhiễm trong cộng đồng với 20 trường hợp.
Trong đó, xã Tân Hòa có 7 ca trong gia đình.
Phường Mỹ Xuân có hai gia đình với 8 ca nhiễm.
Xã Châu Pha ghi nhận 2 trường hợp.
Thành phố Bà Rịa cũng phát hiện 14 ca mắc covid mười chín.
Trong đó mười trường hợp ghi nhận ngoài cộng đồng, 5 ca là gia đình tại phường Phước Hưng.
Ba ca tại phường Kim Dinh và 2 ca tại phường Long Tâm.
Bốn trường hợp còn lại phát hiện tại khu cách ly tập trung.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Địa phương này đang áp dụng một số biện pháp thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Nhằm tiến dần đến trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, các ca mắc ngoài cộng đồng ghi nhận liên tục trong mấy ngày gần đây.
Có nguồn lây từ ngoại tỉnh đang rất đáng lo ngại, nguy cơ cao tái bùng phát dịch.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.